Hình ảnh Italy với cảnh quan tuyệt đẹp nhìn từ trên cao sẽ được giới thiệu trong triển.
Lãm Italy, đường chân trời lúc chạng vạng, nhìn từ trực thăng cảnh sát, diễn ra tại bảo tàng.
Dân tộc học Việt Nam, Hà Nội từ ngày 10 tháng 7 đến ngày 10 tháng 8. Triển lãm do Đại sứ quán.
Italy tại Hà Nội phối hợp với Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam tổ chức.
Hành trình dọc Italy qua một góc nhìn khác sẽ được giới thiệu qua 17 bức ảnh của nhiếp ảnh gia.
Nổi tiếng người Italy Massimo Settini, ông đã chụp được phong cảnh một giờ trước khi mặt trời mọc.
Hoặc 1 giờ sau khi mặt trời lặn. Với ánh sáng đẹp đến khó tin, những hình ảnh trên màn hình.
Đã ghi lại những điều kỳ diệu về sự đa dạng và hài hòa của Italy. Các tác phẩm nghệ thuật tương.
Tự như một bộ ba tính chất phục hưng có thể được ngưỡng mộ trên ba cấp độ. Kỹ năng của nhiếp ảnh.
Gia, kỹ năng của phi công và vẻ đẹp phi thường của danh lam thắng cảnh Italy mà Bộ Ngoại giao và.
Hợp tác quốc tế Italy cũng như Đại sứ quán Italy.
Hy vọng đông đảo công chúng và khách du lịch Việt Nam có thể được chiêm ngưỡng.